Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, hôm qua, Công an thành phố Quảng Ngãi đã khởi tố 4 đối tượng gồm Trương Nhất Kỳ, Phạm Kỳ Nam, Dương Ngọc Vương và Ngô Văn Hoàng về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn từ trước với anh Nguyễn Văn Nhân, 20 tuổi, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, khoảng 22 giờ tối ngày 20 tháng 3.
Bốn đối tượng trên mang hai cây dao dài, ba ống tuyếp sắt đến đón taxi đến dưới chân cầu Trà Khúc 2 thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Tại đây, Trương Nhất Kỳ và Phạm Kỳ Nam xông vào chém Nhân và một số người khác đang ngồi nhậu.
Hậu quả anh Trần Văn Đại ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi bị chém đứt lìa cánh tay phải, anh Nhân bị thương tích nặng.
Công an tp Quảng Ngãi truy bắt các đối tượng khi đang trên đường đón xe tải bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Riềng đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 11 đối tượng để điều tra về tội đánh bạc.
Lực lượng công an đã thu giữ trên chiếu bạc và.
Trên người các đối tượng trên 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc thắng thua bằng tiền, mỗi ván đặt từ 50.000 đồng đến 100.000 đồng.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Hải Dương tiếp nhận 10 khẩu súng tự chế.
Súng săn và hàng chục viên đạn, vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ từ Công an thành phố Hải Dương bàn giao.
Số súng trên là do các đơn vị tổ chức cá nhân trên địa bàn thành phố Hải Dương tự giác giao nộp thông qua công tác tuyên truyền.
Vận động của lực lượng công an đối với các tổ chức cá nhân trong việc tham gia giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Được biết, từ đầu năm đến nay, thông qua công tác tuyên truyền, vận động, lực lượng công an tỉnh Hải Dương đã thu hồi được 24 khẩu súng.
Gần 50 viên đạn, 15 công cụ hỗ trợ và nhiều vũ khí thô sơ các loại.
Thông qua việc thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ nhằm tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Và ngăn chặn tình trạng sản xuất, buôn bán, tàng trữ và sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa bàn tỉnh.
Tại Việt Nam, chiến tranh đã đi qua hơn 40 năm, nhưng đâu đó những trái bom quả đạn vẫn nằm yên chờ ngày phát nổ.
Việc bom đạn còn sót lại vẫn nổ giữa thời bình.
Khiến bao gia đình rơi vào cảnh con mất cha, vợ mất chồng, hàng chục ngàn người phải mất đi một phần thân thể.
Vâng, nỗi đau từ bom đạn thì chưa bao giờ nguôi ngoai đối với miền đất lửa của tỉnh Quảng Trị.
Nơi có trên 80% diện tích đất đai vẫn còn nhiễm bom mìn còn sót lại sau chiến tranh.
Mời quý vị cùng đến với phóng sự sau để chia sẻ phần nào về những đau thương và mất mát với bà con nơi đây.
Tiếng nổ sau chiến tranh.
Những hình ảnh đau thương vẫn ám ảnh.
Bao làng quê nghèo ở miền đất lửa Quảng Trị.
Vụ nổ của 24 năm về trước cứ ám ảnh người đàn ông này.
Trong số 5 người bỏ mạng thì 3 người là em trai ông.
Nếu chứ sống thì làm nó mà quên được.
Chỉ có chết thôi chứ còn cái hình tượng mà cái ngay cả cái lúc mà vô thấy em một năm la liệt rồi đó.
Tôi là giống như điên.
Dài đó.
Cũng là nỗi đau mang tên bom đạn.
Người phụ nữ này một mình phải tảo tần nuôi bốn đứa con thơ.
Vụ nổ kinh hoàng xảy ra ngay tại vườn nhà.
Chị Nga mất đi người đàn ông trụ cột và đứa con thơ chỉ tròn 10 tháng tuổi.
Thời gian đã lùi xa hơn 20 năm, nhưng vết thương thì vẫn còn đó.
Khi hương khói tôi cũng chảy nước mắt chứ.
Tôi đã có.
Khi chôn 3 ngày sau là tôi tỉnh lại rồi.
Rồi là coi tôi bữa chiều lại.
Tôi nặn sữa tôi đổ mộ con tôi.
Mà đau khổ dữ lắm.
Còn trông thì.
Thì mỗi nơi mỗi miếng có chi nữa mà tôi cứ thắp hương.
Ở cái thôn này, vỏn vẹn chưa đầy 1 km vuông.
Đã có gần 60 người chết vì bom mìn sau chiến tranh.
Người dân thôn 6B từng đào bom gỡ đạn.
Như là một nghề kiếm kế sinh nhai.
Và biết bao tính mạng của con người đã phải đánh đổi.
Thôn chỉ có vài chục hộ.
Nhưng có đến 18 hộ là nạn nhân của bom mìn sau chiến tranh.
Các gia đình mà gọi là có lực lượng lao động á.
Thì hình như là bị vấp phải nhiều.
Vì trước mắt là thấy làm có đồng tiền thu nhập tức thì.
Để mà mưu sinh á.
Chiến tranh đã đi qua hơn 40 năm.
Nhưng đến nay, cả nước vẫn còn khoảng 6 triệu hecta đất bị ô nhiễm bom mìn.
Khoảng 800.000 tấn bom mìn còn sót lại.
Khiến hơn 100.000 người thương vong.
Chỉ khi nhận thức của người dân được thay đổi.
Thôn 6B và hàng trăm nghìn thôn làng trên khắp mọi miền của đất nước.
Bom mìn rơi vãi của chiến tranh.
Sẽ không còn làm nước mắt rơi thêm nữa.
Tân Hòa chuyên kinh doanh chế biến hạt điều xuất khẩu ngụ tại ấp Tân Hiệp, xã Tân Bình, thành phố Tây Ninh.
Phối hợp cùng Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Tây Ninh tổ chức thực tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tình huống được giả định cháy xảy ra tại nhà xưởng trao điều.
Đám cháy phát sinh trong lò trao điều và có nguy cơ lan rộng và sinh ra nhiều khói và khí độc.
Khi phát hiện cháy, lực lượng chữa cháy tại chỗ nhanh chóng cắt điện, dập lửa và chuyển hàng hóa, không để lửa cháy lan.
Khi thấy đám cháy không khống chế được, người dân đã điện cho phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ứng cứu.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy điều động 4 xe chữa cháy, một xe cứu nạn và một xe chỉ huy đến ngay hiện trường, nắm tình hình, triển khai lực lượng tiến hành chữa cháy.
Sau 15 phút chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế. Đánh giá buổi diễn tập, các lực lượng tham gia đã thực hiện đúng quy trình, có sự phối hợp nhanh chóng, hiệu quả của các lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và chuyên nghiệp.
Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty cổ phần Thủy điện Đắc Mi vì những sai phạm trong lĩnh vực tài nguyên nước với số tiền lên đến trên 800 triệu đồng.
Trước đó, Cục Quản lý Tài nguyên nước, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã thành lập đoàn.
Kiểm tra đột xuất tại hồ thủy điện Đắc Mi 4 về việc thực hiện điều tiết nước theo quy định của quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Vu Gia, Thu Bồn.
Qua kiểm tra, đoàn đã phát hiện các sai phạm của công ty cổ phần Thủy điện Đắc Mi như không xây dựng phương án để đối phó với tình huống vỡ đập và các tình huống đe dọa nghiêm trọng đến an toàn công trình.
Không lập kế hoạch điều tiết nước hồ chứa và tổ chức thông báo kế hoạch điều tiết nước, không dự báo lưu lượng đến hồ và thực hiện vận hành hồ đảm bảo dòng chảy tối thiểu ở hạ du sông Vu Gia theo quy trình vận hành hồ chứa trên lưu vực sông.
Bảo đảm an toàn cho người dân khi tham gia giao thông.
Các cơ quan chức năng quản lý tuyến đường bộ này cần có biện pháp khắc phục.
Hoặc cắm các biển cảnh báo, biển hạn chế tốc độ, tránh để xảy ra tai nạn giao thông.
Lực lượng công an thành phố Huế vừa tổ chức tuyên truyền pháp luật giao thông.
Cho sinh viên trường cao đẳng công nghiệp trên địa bàn.
Tại buổi tuyên truyền, báo cáo viên đã cho các sinh viên xem phim về tai nạn giao thông.
Phân tích, rút ra nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do phóng nhanh vượt ẩu.
Sử dụng bia rượu vượt quá nồng độ cho phép, đi vào đường cấm, đường ngược chiều.
Dịp này, Công an phường đã thông báo kế hoạch tăng cường xử lý học sinh sinh viên.
Vi phạm các quy định của pháp luật về an toàn giao thông của Công an tp Huế.
Để các em nắm và chấp hành nghiêm chỉnh.
Bến xe miền Đông và bến xe miền Tây Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố kế hoạch phục vụ hành khách.
Trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Trước dự báo lượng khách tăng, hai bến xe đã đưa mức trần phụ thu giá vé cho các hãng xe.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới, người lao động được nghỉ tổng cộng 4 ngày.
Đồng thời do ảnh hưởng của sự cố sập cầu Gành Đồng Nai nên dự báo lượng khách di chuyển.
Bằng xe khách sẽ tăng 3% so với năm trước.
Bến xe miền Đông đã thống nhất mức phụ thu giá vé đối với các đơn vị vận tải.
Không vượt quá 30% giá vé ngày thường.
Trên các tuyến đi Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai.
Đối với các tuyến thuộc khu vực Tây Nguyên, Ninh Thuận, Quảng Ngãi không vượt quá 40% giá vé ngày thường.
Thời gian áp dụng phụ thu giá vé trên tất cả các tuyến từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm 2024.
Bến xe miền Tây cũng yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh vận tải đề xuất giá vé phụ thu.
Và thời điểm áp dụng hợp lý.
Theo thống kê, dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 các năm trước của các hãng xe đưa ra mức giá vé phụ thu.
Không quá 40% so với giá vé ngày thường. Gần 27.840 tỷ đồng là tổng mức đầu tư dự án xây dựng đường ô tô cao tốc Bắc Nam đoạn Nha Trang - Phan Thiết theo hình thức BOT.